Trên địa bàn các huyện biên giới của tỉnh Gia Lai, đời sống của người dân vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Chung tay với chính quyền địa phương, các lực lượng vũ trang trên biên giới đã tích cực giúp đỡ các hộ nghèo cùng xây dựng những mái ấm nghĩa tình nơi đây.
Căn nhà của bà Nông Thị Xìu từng bị tốc mái do lốc xoáy, nhiều điểm tường nhà bị nứt.
Hoàn cảnh của gia đình bà Xỉu rất khó khăn, bà là vợ liệt sĩ, hiện đang ở với hai cháu ngoại thường xuyên bị đau ốm.
Trước gia cảnh khó khăn của gia đình, chính quyền địa phương và các đơn vị quân đội đóng trên địa bàn đã hỗ trợ để bà Siêu có thể xây dựng căn nhà mới.
Bà thì bà sợ nó đổ xuống nhà chết mất các cháu. Bây giờ bộ đội binh đoàn 15 hỗ trợ bà xây cái nhà mới, bà rất cảm ơn.
Mà không biết nói gì hơn nữa. Cảm ơn chính quyền cũng quan tâm nhiều rồi.
Còn đây là căn nhà mới của vợ chồng ông Brahma Bering.
Và bà Pui Pó vừa được chính quyền địa phương và các đơn vị quân đội hỗ trợ xây dựng.
Cả hai vợ chồng ông bà đều là người hoạt động cách mạng và thân nhân liệt sĩ.
Căn nhà không chỉ là nơi che nắng, che mưa mà còn thể hiện tấm lòng, đạo lý uống nước nhớ nguồn của thế hệ đi sau.
Già rất mừng, cảm ơn tình cảm của con cháu, của chính quyền và bộ đội.
Già sẽ cố gắng sống tốt, vận động con cháu sống tốt, chăm lo làm ăn, phát triển kinh tế.
Mô hình mái ấm tình thương.
Căn nhà tình nghĩa được chính quyền và các đơn vị quân đội trên biên giới của tỉnh Gia Lai phát động thực hiện đã hơn 15 năm qua.
Tại nhiều nơi, mô hình này phát huy rất tốt hiệu quả với việc huy động nguồn quyên góp từ cộng đồng, các tổ chức chính trị, xã hội.
Riêng năm 2017, toàn tỉnh đã có khoảng 1.300 hộ nghèo được hỗ trợ xây nhà từ mô hình này.
Chỉ bằng việc là vận động các chị em là tiết kiệm 10.000 đồng trên tháng, số tiền rất là nhỏ.
Thế nhưng mà chúng ta tích cóp 12 tháng trong năm.
Và với 1.421 hội viên phụ nữ thì đã tích cóp hàng năm được số tiền rất là lớn.
Trong cái việc hỗ trợ xây dựng nhà cho hội viên phụ nữ khó khăn thì bao giờ hội phụ nữ cũng chú ý quan tâm hơn đối với người dân tộc thiểu số.
Sự chung tay của chính quyền, các lực lượng vũ trang và cộng đồng đang giúp cho những hộ gia đình chính sách, hộ nghèo trên biên giới của tỉnh Gia Lai xây được nhà mới khang trang.
Những căn nhà tình nghĩa đã góp phần giúp bà con ổn định cuộc sống và vươn lên thoát nghèo.
Góp phần vào xây dựng một vùng biên vững mạnh, bảo đảm về an ninh chính trị.